Mở đầu sẽ là thông tin về phiên xét xử sơ thẩm công khai vụ tấn công khủng bố trụ sở xã tại Đắk Lắk.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục xét xử đối với 100 bị cáo trong nhóm khủng bố tấn công vào trụ sở UBND xã Ia Katua và Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo cũng như tội danh, điều khoản của Bộ Luật Hình sự áp dụng đối với các bị cáo, hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi để làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Tại phần xét hỏi, các bị cáo đều đồng ý với bản cáo trạng mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố. Tất cả các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình và tỏ ra ăn năn hối hận.
Các bị cáo chủ mưu cũng thừa nhận hành vi chủ mưu lên kế hoạch trực tiếp thực hiện việc lôi kéo dụ dỗ người khác thực hiện hành vi phạm tội. Các bị cáo xin được Đảng, Nhà nước, Hội đồng xét xử xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt, đồng thời xin gia đình bị hại cũng như nhân dân tha thứ trước những tội lỗi của mình gây ra.
Liên quan đến vụ Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế hy sinh sau khi bị một đối tượng loạn thần đâm trọng thương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Sang, sinh năm 1999, trú tại phường Thủy Vân, thành phố Huế về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 12 tháng 1 tại Kiệt 7, tổ dân phố Xuân Hòa, phường Thủy Vân, thành phố Huế, đối tượng Nguyễn Tấn Sang có dấu hiệu bị tâm thần, thực hiện hành vi chặn xe gây gổ và đe dọa người đi đường.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Cùng cán bộ trực ban và bảo vệ dân phố đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Tại đây, khi phát hiện tổ công tác, đối tượng Sang chạy vào nhà rồi bất ngờ quay ra dùng dao tấn công đồng chí Hùng.
Thấy đối tượng manh động, liều lĩnh và sử dụng hung khí nguy hiểm, đồng chí Trần Duy Hùng đã dũng cảm lao vào khống chế đối tượng để bảo vệ người dân.
Tuy nhiên, đồng chí Trần Duy Hùng đã liên tiếp bị đối tượng Sang dùng dao đâm vào vùng cổ và hy sinh sau đó.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt cặp vợ chồng bị cáo Mai Nữ Lan Ngọc.
Trú tại quận Ngũ Hành Sơn 19 năm tù, Huỳnh Phước Tuấn 14 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào cuối năm 2019, bà Nguyễn Thị Bích Chi, trú tại thành phố Đà Nẵng đã mua lô đất có diện tích gần 4.000 m2.
Sổ đỏ đứng tên ông Đào Duy Phương với giá là 280 tỷ đồng.
Bà Chi đã đặt cọc cho ông Phương 135 tỷ đồng nhưng mọi hoạt động giao dịch đã bị đình lại.
Vì có liên quan đến vụ việc chị gái của ông Phương bị khởi tố tạm giam.
Năm 2020, thông qua một người quen, vợ chồng của Ngọc đã đặt vấn đề muốn mua lại lô đất này.
Bà Chi không đồng ý nhưng vợ chồng Ngọc đã đưa ra thông tin gian dối rằng mình có quan hệ để gỡ phong tỏa và có thể giao dịch được.
Ngọc lấy của bà Chi 20 tỷ để lo thủ tục pháp lý của lô đất trong vòng.
15 ngày và hứa hẹn nếu không được sẽ trả lại tiền.
Ngoài bà Chi là nạn nhân, các bị cáo còn chiếm đoạt của một bị hại khác số tiền là 4,5 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với Nguyễn Thị Tuyết Sương, trú tại phường 5 thành phố Trà Vinh.
Theo cáo trạng vào năm 2018, Sương đã đưa ra thông tin gian dối đang cộng tác với các ngân hàng.
Tại thành phố Trà Vinh.
Nhờ 6 người thân quen vay đưa tiền để Sương cho khách hàng vay đáo hạn ngân hàng.
Và hứa sẽ cho hưởng tiền lãi tranh lệch là 1.000 đồng, 1 triệu mỗi ngày.
Từ năm 2019 đến tháng 6 năm 2021, 6 nạn nhân lấy tiền cá nhân và vay tiền của người khác để đưa cho Sương.
Sau khi có tiền, Sương không thực hiện đúng như thông tin đã đưa, chiếm đoạt số tiền trên 12 tỷ đồng.
Sử dụng vào việc tiêu xài, đóng lãi và trả các khoản nợ cá nhân.
Tô Văn Tây đang tổ chức đưa một người phụ nữ chú tỉnh Kiên Giang sang Campuchia trái phép.
Sau khi biết rằng.
Và Tây bị bắt, đối tượng Đặng Văn Trường, trú tại địa phương đã chủ động đến cơ quan công an xin đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội. Tôi biết tổ chức đưa người vượt biên trái phép của tôi là sai, về xin mong nhà nước khoan hồng sớm về đoàn tụ với.
Cơ quan chức năng cho biết đây là đường dây đưa người qua lại Việt Nam và Campuchia trái phép.
Hoạt động trong thời gian dài, có sự cấu kết của các đối tượng ở Việt Nam và các đối tượng ở Campuchia.
Hình thành đường dây đưa người khép kín, có nhiều thủ đoạn tinh vi và phân công cụ thể vai trò cho từng đối tượng.
Gây mất an ninh trật tự khu vực biên giới.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng.
Người dân nêu cao tinh thần cảnh giác trước khi sang Campuchia.
Lao động thì hãy tìm hiểu kỹ, đừng vội tin vào những lời quảng cáo.
Những lời mời chào hấp dẫn của các đối tượng, nhất là ở trên không gian mạng.
Rất mong bà con khi phát hiện.
Các đối tượng đưa người trái phép hãy tích cực cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng.
Để kịp thời điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời góp phần ngăn chặn các hệ quả xấu mà có thể xảy ra.
Để phòng ngừa hiệu quả những vụ việc xuất cảnh trái phép.
Chính quyền các ban ngành đoàn thể cùng song hành với lực lượng chức năng.
Thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức bảo vệ mình.
Tránh những mối hiểm họa khôn lường mang tên giấc mộng đổi đời từ bên kia biên giới.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận và kịp thời xử lý các thông tin nội dung được người dân và đơn vị tổ chức.
Phản ánh về trật tự an toàn giao thông, kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trong dịp Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Theo công bố của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, người dân đi xe khách dịp Tết.
Khi thấy nhà xe có dấu hiệu vi phạm, có thể gọi thẳng đến đường dây nóng.
của lãnh đạo sở giao thông vận tải hà nội gồm chín trăm ba mươi hai hai trăm ba mươi một sáu trăm tám mươi ba
Phụ trách số là Phó Giám đốc Sở Đào Việt Long. Thanh tra 0913 590.
633 0243 821 7922, phụ trách số là Chánh thanh tra Trần Nhật Quang.
Phòng Quản lý Vận tải 0972 188666, phụ trách số là ông Nguyễn Tuyển.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp.
Vận tải phải niêm yết giá vé khi đi các tuyến rõ ràng.
Và không được phép tùy tiện tăng giá vé dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Còn tại Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Tổ tuần tra của đơn vị vừa tiến hành phát hiện và lập biên bản xử lý.
Một xe ô tô tải hết hạn sử dụng nhưng vẫn lưu thông trên đường.
Theo đó, tại quốc lộ 1A, km 941 đoạn đi qua địa phận xã Hòa Phước.
Huyện Hòa Vang, tổ tuần tra phát hiện tài xế Hồ Văn Tám.
Trú tại Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, đang điều khiển xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 92K 8747 theo hướng lưu thông vào trung tâm thành phố.
Nên tiến hành dừng xe kiểm tra hành chính.
Tổ tuần tra phát hiện phương tiện đã quá hạn sử dụng tham gia giao thông.
Giấy đăng ký xe đã hết hạn, không có giấy chứng nhận kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đưa xe không có tem kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đi tham gia giao thông.
Qua làm việc, tài xế Tám thừa nhận xe đã xuống cấp và các lỗi vi phạm kể trên là đúng. Hiện tổ tuần tra đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Trong thời gian qua, Công an Sơn La đã xử lý mạnh tay các tài xế vi phạm.
Điều này đã đem lại những chuyển biến tích cực tại địa phương.
Phần lớn người dân hiện nay không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Tuyến quốc lộ 6, tuyến đường huyết mạch của vùng Tây Bắc đoạn đi qua huyện Vân Hồ.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ ra quân xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Khoảng hơn 100 lượt phương tiện ô tô và cả xe máy được dừng kiểm tra.
Lực lượng chức năng không phát hiện lái xe nào vi phạm.
Nhiều lái xe cho biết từ khi lực lượng cảnh sát giao thông ra quân làm cương quyết cho đến giờ.
Tất cả các tài xế không dám dùng rượu bia rồi lái xe.
Từ trước tới giờ thì mình đã lái xe thì không rượu bia và mình nghĩ cái việc này là tốt.
Này là em thấy nó không xảy ra vụ tai nạn giao thông vì về rượu bia bao giờ.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Công an toàn tỉnh Sơn La vẫn duy trì các tổ công tác liên tục xử lý 24 trên 24 giờ.
Do đó, theo lực lượng chức năng, cho đến nay.
Việc chấp hành không sử dụng rượu bia khi lái xe của người dân đã tăng đáng kể.
Đến thời điểm này, trung bình khi dừng tới vài trăm phương tiện thì mới phát hiện một trường hợp vi phạm.
Thông qua công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành trên địa bàn tỉnh.
Đã nâng cao được nhận thức của người dân. Trong.
Việc không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Trên thực tế, khi lực lượng cảnh sát giao thông xử lý mạnh tay với các tài xế uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Ý thức của người dân đã được nâng lên và sử dụng taxi trở về nhà sau mỗi cuộc nhậu. So với thời điểm trước thì họ sẽ đi taxi nhiều hơn, rất nhiều hơn, nhiều hơn rất nhiều. Và thậm chí là nếu mà họ có đi lái xe thì khi uống rượu bia họ vẫn thuê lái xe về cho họ. Thấy là người dân đi phương tiện của em nó nhiều hơn.
Với quyết tâm hình thành thói quen văn hóa cho người dân đã uống rượu bia.
Không lái xe trong nhân dân thì chúng tôi sẽ tiếp tục xử lý nghiêm minh triệt để đối với các hành vi vi phạm.
Là người điều khiển phương tiện trong hơi thở có nồng độ cồn và trong cơ thể có chất ma túy.
Để đảm bảo cho bà con được vui xuân đón Tết bình an.
Dự kiến dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Lượng phương tiện di chuyển trên địa bàn tỉnh Sơn La sẽ tăng cao.
Đồng thời với các biện pháp vừa tăng cường xử lý nghiêm.
Vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La.
Sẽ giúp hạn chế tình trạng lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.